Tại tỉnh Quảng Ninh, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa xét xử phúc thẩm 14 bị cáo trong vụ án buôn lậu 7.700 tấn dầu diesel qua biên giới, trốn thuế 22 tỷ đồng xảy ra ở Hải Phòng, Quảng Ninh.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao, từ cuối năm 2011 đến tháng 7 năm 2012, Nguyễn Thế Dũng, nguyên Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Dầu khí Đồng Tháp.
Đã lợi dụng chính sách tạm nhập tái xuất hàng hóa của nhà nước cùng với các bị cáo Trương Hữu Có, Đặng Thu Ngân và Vi Văn Dũng.
Hợp thức hóa hồ sơ tái xuất giả và làm giả hợp đồng, các phụ lục hợp đồng với công ty Đông Phương Trung Quốc.
Mở 22 bộ tờ khai hải quan tái xuất dầu để hợp thức hóa việc bán trái phép 7.700 tấn dầu diesel cho Trương Hữu Có, Đặng Thu Ngân và Vi Văn Dũng.
Tại kho Mi Bách Hải Phòng và khu truyền tải Vạn Gia, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Trị giá hàng buôn lậu số dầu diesel này là hơn 168 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước hơn 22 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa phúc thẩm diễn ra từ ngày 20 đến 23 tháng 12 năm 2015.